Thưa quý vị, các vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra tại khu vực trường học thì luôn khiến dư luận lo lắng bức xúc.
Bởi lẽ đó mà tháng 9, tháng tựu trường cũng là thời điểm được lựa chọn để đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Nhằm nâng cao kiến thức, ý thức trách nhiệm, kỹ năng tham gia giao thông an toàn và ứng xử văn hóa khi tham gia giao thông cho toàn thể cán bộ quản lý, nhà giáo, nhân viên, người lao động và học sinh.
Trường học vốn là nơi an toàn nhưng lại đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Như đã đề cập ở phần đầu của chương trình, vụ tai nạn giao thông đau lòng xảy ra tại trường trung học cơ sở Thanh Dương, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân là do người phụ nữ bất cẩn, không quan sát đã lùi xe đâm một em học sinh lớp 6 tử vong.
Vụ việc một lần nữa gióng lên hồi chuông báo động, đòi hỏi phải siết chặt hơn nữa trật tự an toàn giao thông tại khu vực trường học.
Lùi xe, kỹ năng rất cơ bản đối với bất cứ ai khi lái xe ô tô, đòi hỏi thao tác, khả năng quan sát.
Song, không phải ai cũng sử dụng thành thạo kỹ năng này. Nhẹ thì va chạm, nặng có thể gây hậu quả khôn lường.
Mới đây, tại trường Trung học cơ sở Thanh Dương, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An đã xảy ra vụ tai nạn đau lòng.
Một người phụ nữ điều khiển xe ô tô lùi xe không quan sát đã khiến một học sinh lớp 6 tử vong.
Và rồi, chủ đề phụ.
Nữ lái xe một lần nữa lại được lôi ra bàn tán.
Không biết bao nhiêu vụ chết oan kiểu này rồi, tội nghiệp cháu bé.
Chuyện thì cũng đã xảy ra rồi, cũng không biết nói gì thêm.
Xin chị em phụ nữ lái xe hãy tập trung và quan sát kỹ vào.
Lái xe chưa thành thạo thì đứng ra đường làm khổ người khác.
Nhiều người mới biết lái một tí còn bỡ ngỡ mà đã lái xe ra đường.
Lúng túng không xử lý được.
Là gây họa ngay.
Rõ ràng, đây không phải là lần đầu.
Vụ việc lùi xe gây tai nạn chết người xảy ra, gây mất an toàn giao thông trong trường học.
Song vẫn chưa có những biện pháp triệt để để ngăn chặn.
Hiện nay, tình trạng phụ huynh học sinh dừng đỗ trái phép trên lòng đường.
Vỉa hè, xung quanh cổng trường học diễn ra khá phổ biến.
Uy hiếp sự an toàn của học sinh.
Và thực tế đã xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng.
Cư dân mạng mong muốn qua vụ tai nạn đau lòng.
Qua, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương cần tăng cường kiểm tra.
Xử lý vi phạm lòng đường và hành lang an toàn giao thông đường bộ.
Thực hiện các giải pháp đảm bảo an toàn giao thông toàn khu vực trong trường.
Và khu vực xung quanh cổng trường.
Bố trí điểm đỗ xe phù hợp để phụ huynh đưa đón học sinh an toàn.
Tôi thấy nhiều trường hiện nay thiếu vịnh đỗ xe cho phụ huynh học sinh.
Nên họ thường tràn xuống lòng đường để đưa đón con.
Rất nguy hiểm, vừa cản trở giao thông, vừa mất an toàn cho chính họ và con em của mình.
Quan trọng vẫn là ý thức, nhiều người biết là nguy hiểm nhưng họ cứ tiện ở đâu là đỗ đấy.
Tôi nghĩ lực lượng chức năng nên xử phạt thật nghiêm để tăng tính răn đe.
Chứ để tình trạng này diễn ra sẽ luôn tiềm ẩn các vụ tai nạn đau lòng.
Cư dân mạng cho rằng, ngoài việc tuần tra xử phạt của lực lượng chức năng.
Các cơ sở giáo dục cần phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền.
Pháp luật giao thông, văn hóa giao thông cho học sinh.
Để từ đó, chính các em là những tuyên truyền viên giúp phụ huynh thay đổi nhận thức.
Trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Có như vậy mới ngăn chặn được những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Khi các em học sinh được tuyên truyền, lồng ghép bằng những gì thực tế đang diễn ra.
Các em mới thấy được sự nguy hiểm, từ đó mới thay đổi nhận thức.
Một khi các em tuân thủ luật lệ giao thông.
Thì các em mới là người ngăn cản hành vi vi phạm giao thông của chính bố mẹ mình.
Sẽ rất khó để thay đổi nhận thức, nhưng tôi tin rằng.
Mưa dầm thấm lâu bằng các biện pháp, cách làm hay.
Ý thức sẽ nâng cao, từ đó hình thành văn hóa giao thông văn minh, an toàn.
Bạn nghĩ sao về vụ tai nạn đau lòng do lùi xe bất cẩn khiến học sinh tử vong?
Kỹ năng lái xe và việc siết chặt trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực trường học mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.